Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết bình luận của Việt Nam trước những ý kiến cho rằng.
Việc những người Việt Nam bị chính quyền tỉnh Kampong Chharang, Campuchia di rời khỏi khu vực biển hồ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Tôi cho rằng đây là những thông tin hoàn toàn không có cơ sở.
Việt Nam thông hiểu cái chủ trương phát triển kinh tế xã hội bền vững của Campuchia.
Trong đó có việc di dời người dân ở khu vực Biển Hồ tại tỉnh ở khu vực Biển Hồ nói chung.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Campuchia luôn theo dõi sát sao việc di dời.
Kịp thời có các biện pháp hỗ trợ bà con gốc Việt thuộc diện di dời.
Và kêu gọi bà con phải tuân thủ.
Pháp luật của nước sở tại.